Nhiều ý kiến của doanh nghiệp sản xuất và lắp ráp nhập khẩu xe ô tô liên quan đến Nghị định số 116 của Chính phủ.
Và thông tư số 03 của Bộ Giao thông Vận tải đã được trao đổi và tìm hướng tháo gỡ tại hội nghị.
Do Văn phòng Chính phủ tổ chức vào sáng ngày 26 tháng 2.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng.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
Chủ trì hội nghị. Cùng dự buổi làm việc có Đại sứ Hoa Kỳ tại Việt Nam.
Đại diện Đại sứ quán Nhật Bản, Liên minh châu Âu tại Việt Nam, Phòng Thương mại Hoa Kỳ, AmCham.
Phòng Thương mại châu Âu tại Việt Nam Eurocham, Phòng Xúc tiến Thương mại và Đầu tư Hàn Quốc.
Tại Hà Nội, Kocha cùng nhiều doanh nghiệp sản xuất và lắp ráp, nhập khẩu.
Kinh doanh dịch vụ bảo hành, bảo dưỡng ô tô trong và ngoài nước.
Đại sứ Hoa Kỳ tại Việt Nam Jens Kritenbrink cho biết ông rất quan ngại.
Về một số quy định mới trong Nghị định 116, quy định về việc kiểm tra khí thải.
đối với các doanh nghiệp
Đối với từng lô hàng ô tô nhập khẩu rất không rõ ràng.
Quy định về giấy chứng nhận kiểu loại cho xe nhập khẩu và xe sản xuất lắp ráp trong nước làm khó cho doanh nghiệp.
Nhiều ý kiến cho rằng Nghị định 116 làm đội thêm nhiều chi phí và tăng thêm thời gian thông quan.
Đối với tất cả các nhà nhập khẩu ô tô, dẫn tới việc giá xe tăng cao và kéo dài thời gian chờ đợi của khách hàng.
Đồng thời tạo ra sự đối xử không công bằng giữa các nhà sản xuất ô tô.
Giữa doanh nghiệp sản xuất trong nước và doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài.
Một số ý kiến đề nghị hoãn thi hành Nghị định 115.
Tại sao chúng tôi muốn nghị định này hoãn?
Vì nghị định thiết lập quá nhanh chóng và nó yêu cầu chúng ta phải có những thay đổi cụ thể.
Những thay đổi này yêu cầu hàng tháng trời và chi phí rất đắt cho nhà sản xuất để thay đổi những chuỗi cung ứng.
Nghị định không được thực hiện theo chương trình thời gian cụ thể.
Nhìn vào thông lệ quốc tế, tôi mong muốn nghị định này tạm hoãn lại.
Để đồng nghiệp của chúng tôi tại Bộ Giao thông vận tải chia sẻ những lý lẽ xác đáng hơn là tại sao lại có quy định này.
Tuy nhiên, có ý kiến lại cho rằng thực hiện quy định về bản sao giấy chứng nhận kiểu loại cho xe nhập khẩu.
Và xe sản xuất lắp ráp trong nước không có gì khó khăn.
Quy định về bản sao giấy chứng nhận kiểu loại cho xe nhập khẩu và xe sản xuất lắp ráp trong nước.
Tôi xin nói rằng cái giấy này là không chỉ riêng cho xe nhập khẩu mà kể.
Cả xe sản xuất lắp ráp trong nước của chúng tôi cũng phải xuất trình cái giấy này.
Và cái quy định này là có từ.
Và đến 2011 thì Bộ Giao thông Vận tải đã quy định nằm trong cái thông tư số 31 ngày 15 tháng.
Và vừa rồi thì do cái nghị định 116 ra đời thì mới có lại cái thông tư 03.
Để thay thế cho cái nghị định, cái thông tư 31 này.
Và tôi xin nói là cái thông lệ quốc tế. Trước tiên tôi nói về thông lệ quốc tế.
Thì khi mà cái yêu cầu của chính phủ Việt Nam mà đặc biệt về cái xe lắp ráp trong nước.
Thì từ đó là chúng tôi đã có các giấy chứng nhận kiểu loại.
Tôi xin nêu cái bằng chứng về cái thông lệ quốc tế.
Là chúng tôi đã làm từ theo thông tư 31, chúng tôi đã làm từ 2011.
Tại hội nghị có ý kiến nhấn mạnh, ngoài Nghị định 116 còn rất nhiều những vấn đề bất cập khác cho thấy.
Chưa thật sự toát lên tinh thần thúc đẩy sản xuất trong nước.
Những chính sách liên quan đến ngành ô tô dường như 6 tháng đến một năm lại thay đổi một lần.
Không tạo ra cho doanh nghiệp tâm lý an toàn và ổn định khi tiến hành chiến lược đầu tư.
Kết luận hội nghị, Bộ trưởng Mai Tiến Dũng đề nghị các bộ Công thương.
Giao thông Vận tải, Văn phòng Chính phủ tiếp thu ý kiến, đưa ra lý giải thỏa đáng với các nhà đầu tư sản xuất trong nước.
Nhà đầu tư nhập khẩu, tránh việc nhà đầu tư hiểu theo hướng tạo ra rào cản nhằm co kéo lợi.